Sáng nay ngày 7 tháng 12, đoàn công tác số 1 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Do đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Phó trưởng Ban Phòng chống tham nhũng Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với tỉnh Thái Nguyên về kết quả kiểm tra, giám sát việc thanh tra vụ việc.
Khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp.
Dư luận xã hội quan tâm trên địa bàn tỉnh.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá cao quyết tâm nỗ lực của Ban Thường vụ Thường trực Tỉnh ủy Thái Nguyên.
Trong lãnh đạo chỉ đạo công tác phòng chống tham nhũng ở địa phương.
Theo đó, tỉnh Thái Nguyên đã chủ động thường xuyên tự kiểm tra giám sát, phát hiện một số trường hợp tham mô tham nhũng.
Các ngành chức năng của tỉnh đã xử lý 57 đảng viên vi phạm, chuyển cơ quan điều tra khởi tố hình sự 3 vụ án.
Kiến nghị thu hồi hơn 1,86 tỷ đồng vi phạm.
Kết luận tại hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng yêu cầu các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Trong thực hiện đấu tranh phòng chống tham nhũng phải gắn liền với công tác xây dựng Đảng.
Góp phần xây dựng đội ngũ cán bộ trong sạch vững mạnh, tăng cường đoàn kết nội bộ nhằm ổn định chính trị.
Phát triển kinh tế xã hội, đồng thời nhấn mạnh trong thời gian tới, tình hình tham nhũng còn nhiều diễn biến phức tạp.
Đảng bộ chính quyền tỉnh Thái Nguyên cần phải nâng cao trách nhiệm trong công tác phát hiện và phòng chống tham nhũng.